Xin chào quý vị và các bạn, trong ngày mai thời tiết miền Bắc trời nhiều.
xin chào quý vị và các bạn
thời tiết tương đối tạnh giáo chỉ có khu vực nam bộ sẽ có mưa vài nơi về chiều tối
Dài trong nhiều ngày. Với nhiệt độ ngày đêm phổ biến từ 15 cho đến 21 độ ở Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc trời rét từ 22 đến 25 độ từ Đà Nẵng đến Phú Yên, riêng khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận sẽ có mức nhiệt từ 26 đến 29 độ. Lui xuống phía Nam đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới, thời tiết tương đối tạnh ráo, chỉ có khu vực Nam Bộ sẽ có mưa vài nơi về chiều tối. Ban ngày, hai khu vực này trời đều có nắng với nhiệt độ từ 25 đến 28 độ ở Tây Nguyên và 28 đến 31.
Độ ở Nam Bộ. Trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, không mưa.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, sóng biển cao từ 3 đến 6 mét, biển động mạnh.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa duy trì mưa rào và rông.
Gió đông bắc ở mức cấp 5 đến cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 29 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng nhiều mây, trưa chiều có lúc hửng nắng nhẹ, trời.